Tiếp tục thông tin về việc cứu hộ cứu nạn tại Thủy điện Rào Trăng Ba, hôm nay 18 tháng 10.
Khi thời tiết có dấu hiệu tạnh mưa, lực lượng cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cùng lực lượng công binh đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ, người dân trong địa bàn.
Cùng các trang thiết bị chuyên dụng triển khai phương án tiếp cận hiện trường.
Để tiếp tục tìm và đưa các nạn nhân nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba bằng đường thủy.
Sau khi bàn bạc thống nhất phương án tác chiến làm sao cho an toàn, hiệu quả.
Lực lượng công an, quân đội đã phối hợp đi vào hiện trường vụ sạt lở.
Hiện nay do tuyến đường 71 đang bị sạt lở nghiêm trọng.
Tuy nhiên, trong nhiều ngày nay, lực lượng cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vẫn đang nỗ lực tìm cách tiếp cận hiện trường và đưa 24 cán bộ công nhân.
Hai thi thể ra ngoài, đồng thời cung cấp lương thực, nhu yếu phẩm cho những người ở lại.
Tiếp tục thông tin về việc khẩn trương tìm kiếm các cán bộ chiến sĩ còn mất tích.
Trong vụ sạt lở đất.
Tại thôn Cợp, xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tìm kiếm được 14 thi thể tại hiện trường.
Và sẽ tổ chức tìm kiếm xuyên đêm nếu thời tiết thuận lợi.
Đến tối nay tại xã Hướng Phùng vẫn có mưa to gây rất nhiều khó khăn cho công tác khắc phục.
Các vị trí sạt lở để thông đường vào hiện trường vụ sạt lở đất tại thôn Cợp.
Do đó, lực lượng cứu hộ cứu nạn cũng cân nhắc các phương án tìm kiếm.
Để bảo đảm an toàn cho lực lượng và phương tiện tham gia tìm kiếm các nạn nhân.
Dự kiến sáng mai 19 tháng 10, tuyến đường vào hiện trường sạt lở được thông xe.
Lực lượng chức năng sẽ đưa thi thể các nạn nhân ra ngoài.
Sau đó dùng xe chuyên dụng đưa về một bệnh viện tại thành phố Đông Hà.
Tối nay 18 tháng 10, ông Lê Minh Tuấn, bí thư huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị cho biết.
Các ngành chức năng đã tìm thấy và tổ chức mai táng thi thể 6 người trong một gia đình.
Bị vùi lấp do sạt lở núi vào đêm ngày 17 tháng 10 ở thôn Tà Rùng, xã Húc, huyện Hướng Hóa.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng cứu hộ cứu nạn tại địa phương.
Đã tìm thấy hai thi thể bị đất đá vùi lấp.
Tuy nhiên do điều kiện thời tiết bất lợi, tỉnh lộ 586 nối từ thị trấn Khe Sanh.
Vào xã Húc đã bị sạt lở nhiều điểm, khiến xã này bị cô lập.
Do đó, lực lượng cứu hộ cứu nạn của huyện Hướng Hóa không thể vào tiếp cận được hiện trường.
Thưa quý vị, hôm nay Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã chủ trì cuộc họp của Bộ Quốc phòng để triển khai công tác tìm kiếm, cứu hộ.
Các cán bộ chiến sĩ đoàn kinh tế quốc phòng 337 bị mất tích do sạt lở núi.
Cùng dự có Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Ngay khi nhận được thông tin, Bộ Quốc phòng đã cử Trung tướng Nguyễn Tân Cương.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng khẩn trương tới hiện trường, nắm tình hình và chỉ đạo.
Các lực lượng nhanh chóng tiến hành công tác tìm kiếm cứu nạn.
Quân khu 4 Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã huy động cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện.
Phối hợp với lực lượng tại chỗ của huyện Hướng Hóa, cơ động tiếp cận hiện trường.
Và tích cực triển khai phương án tìm kiếm cứu nạn.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh, hiện nay tình hình thời tiết đang diễn biến khó lường.
Và dự kiến mưa lớn còn kéo dài tại các tỉnh miền Trung, do đó các lực lượng.
Tiếp tục phối hợp triển khai tìm kiếm, cứu hộ các công nhân mất tích tại Thủy điện Rào Trăng Ba.
Đồng thời phải làm tốt công tác động viên tư tưởng và bảo đảm an toàn.
Cho bộ đội trong quá trình thực hiện nhiệm vụ. Bộ trưởng cũng đặc biệt lưu ý các đơn vị.
Trong toàn quân phải chủ động kiểm tra, ra soát công tác an toàn tại vị trí đóng quân.
Chuẩn bị chú đáo lực lượng, phương tiện, xây dựng kế hoạch, phương án phù hợp.
Và phối hợp tích cực với các lực lượng chức năng để giúp đỡ nhân dân trước thiên tai, bão lũ.
Tổng lực huy động toàn bộ lực lượng nhanh chóng thông tuyến giao thông vào khu vực sạt lở.
Bảo đảm công tác cứu hộ cứu nạn tuyệt đối an toàn. Đây là các phương án đang được Sở Chỉ huy.
Tiền phương đưa ra nhằm nhanh chóng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn các nạn nhân bị mất tích.
Do sạt lở tại đoàn kinh tế quốc phòng.
Theo ghi nhận, tuyến đường dẫn vào khu vực xã Hướng Phùng, nơi đoàn kinh tế quốc phòng 337 đã bị sạt lở tại nhiều điểm.
Từ sáng hôm nay, nhiều nhân lực và phương tiện đã được huy động, cơ bản khắc phục nhanh một số điểm sạt lở nhẹ.
Để có thể đưa phương tiện vào. Tuy nhiên, riêng tại khu vực này, tuyến đường bị sạt nghiêm trọng.
khiến công tác tiếp cận hiện trường của lực lượng chức năng gặp rất nhiều khó khăn. Hiện nay tỉnh Quảng Trị đã huy động hết cái nguồn lực 4 tại chỗ, phương tiện tại chỗ, con người tại chỗ, vật liệu tại chỗ. Chúng tôi đã bằng mọi biện pháp để khắc phục, để tiếp cận, nhưng chưa tiếp cận được và đã cho 100 quân.
Trước tình hình phức tạp của thời tiết, tình trạng sạt lở có thể gây nguy hiểm cho cả lực lượng đang làm công tác cứu hộ, cứu nạn.
Lãnh đạo Bộ Quốc phòng yêu cầu các lực lượng chú ý an toàn.
Lập phương án cảnh giới sạt lở để bảo đảm công tác cứu hộ an toàn. Phải tổ chức hai cái vọng cảnh giới ở hai bên để quan.
các cảnh giới sạt lở để bảo đảm công tác cứu hộ an toàn
Khó khăn lớn nhất hiện nay là đường vào thôn Cợp.
Bị tắc khoảng 3 km do có 3 điểm sạt lở đất đá lớn.
Tại đây đang có mưa nên công tác thông tuyến các điểm sạt lở rất khó khăn.
Tỉnh Quảng Trị đã có phương án đề xuất Bộ Quốc phòng hỗ trợ máy bay trực thăng tham gia công tác cứu hộ, cứu nạn.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện 1411 ngày 18 tháng 10 năm 2020.
Về việc tập trung cứu nạn, khắc phục hậu quả sạt lở đất.
Tại khu vực thủy điện Rào Trăng Ba, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và tại đoàn kinh tế quốc phòng 337 thuộc quân khu 4 trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Những ngày tới mưa lũ còn diễn biến phức tạp.
Nguy cơ sạt lở đất, lũ quét tại các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên ở mức cao.
Để hạn chế thiệt hại, bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Một. Bộ Quốc phòng, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo quân khu 4 và các đơn vị liên quan khẩn trương tập trung mọi nguồn lực.
Phương tiện để cứu hộ cứu nạn các nạn nhân còn đang bị mất liên lạc.
Hai, các đơn vị liên quan nhanh chóng thông tuyến giao thông tại các khu vực trên.
Để kịp thời đưa các phương tiện, máy móc phục vụ công tác tìm kiếm cứu nạn.
Ba, Ủy ban nhân dân các địa phương liên quan tổ chức tốt việc thăm hỏi, động viên.
Hỗ trợ người dân vùng lũ, nhất là các gia đình bị thiệt hại do mưa lũ.
Gia đình cán bộ chiến sĩ đã hy sinh, gia đình có người không may bị tử nạn, mất tích.
Bốn. Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan đơn vị đóng trên địa bàn chỉ đạo kiểm tra.
Ra soát ngay các khu dân cư, trụ sở cơ quan, nơi làm việc, nơi đóng quân của các đơn vị.
Kiên quyết di rời, sơ tán người dân, phương tiện và tài sản ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Năm, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Chủ động chỉ đạo, đôn đốc các bộ ngành và địa phương triển khai công tác ứng phó.
Khắc phục hậu quả theo thẩm quyền, tổng hợp nhu cầu cứu trợ khẩn cấp và hỗ trợ khắc phục thiên tai.
Của các địa phương phối hợp với các bộ Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư.
Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Liên tiếp hứng chịu những đợt mưa lớn trên diện rộng, hơn 34.000 nhà dân ở Quảng Bình đã ngập lụt.
Một số địa phương nước lũ đợt trước chưa kịp xuống, nay đã dâng cao trở lại.
Nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ đi qua địa bàn đã bị chia cắt cục bộ.
Lũ trên sông Nhật Lệ, Kiến Giang đã vượt báo động 3 và đang tiếp tục lên nhanh.
Tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh, nước đã dâng cao, có nơi hơn 1 mét.
Toàn bộ các phương tiện giao thông không thể di chuyển, buộc phải đi tuyến đường tránh lũ.
Tại xã Hàm Ninh, huyện Quảng Ninh, sáng ngày 18 tháng 10, mực nước đã vượt đỉnh lũ năm 2013 khoảng 20 cm.
và cao hơn đợt lũ trước đó khoảng 1 mét.
Toàn bộ nhà dân trên địa bàn đã bị nước lũ bùa vây.
Tại rốn lũ Tân Hóa, huyện Minh Hóa, sáng ngày 18 tháng 10, trên 600 nhà dân đã ngập lụt.
Một số nơi nước ngập sâu đến 4 mét và nước vẫn đang tiếp tục lên.
Mặc dù nước ngập sâu nhưng nhờ có những ngôi nhà nổi nên người dân vẫn an toàn.
Điều lo ngại nhất là bà con đang đối diện với tình trạng thiếu lương thực.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các sở ngành đơn vị địa phương chủ động sẵn sàng các phương án ứng phó với mưa lũ theo phương châm 4 tại chỗ.
Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài từ ngày 17 tháng 10.
Một số xã ở các huyện Hương Khê, Vũ Quang, Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã bị ngập cục bộ và chia cắt.
Một số xã bị ngập lụt nằm ở thượng nguồn sông Ngàn Sâu như Lộc Yên, Hương Trạch, Hương Đô, Hương Liên.
Và một số tuyến đường tại Hương Thủy, Hương Đô, Hòa Hải, huyện Hương Khê.
Nước ngập sâu từ 1 đến 2 mét.
Thông tin từ Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 4, bắt đầu từ 1 giờ ngày 18 tháng 10.
Hồ Ngàn Trươi xả lũ với lưu lượng xả từ 40 mét khối một giây đến 840 mét khối một giây.
Thời gian xả lũ đến khi hết ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết tại các địa phương, đơn vị, tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành kiểm tra.
Rà soát tất cả các vị trí có nguy cơ cao về sạt lở đất, lũ quét.
Thông báo đến tận từng hộ gia đình nằm trong vùng nguy hiểm để chủ động ứng phó khi có lũ xảy ra.
Trước những diễn biến phức tạp của mưa lũ, chiều nay công ty cổ phần Thủy điện Đắc Rinh.
Đóng tại huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành xả tràn điều tiết hồ thủy điện Đắc Đu Rinh.
Nhằm bảo đảm an toàn cho hồ chứa. Đây là thủy điện lớn nhất tại Quảng Ngãi.
Vào lúc 15 h 30 phút ngày 18 tháng 10, công ty cổ phần thủy điện Đắc Đơ Rinh thông báo tiến hành xả tràn.
Điều tiết hồ thủy điện Đắc Đờ Rinh, lượng nước về hồ đạt 150 m khối trên giây, qua tổ máy là 30 m khối trên giây.
Lưu lượng nước qua xả tràn là 128,21 m ba trên giây và qua ống cấp nước hạ lưu là 1,79 m ba trên giây.
Tổng lưu lượng nước về hạ lưu là 160 m ba trên giây.
Theo thiết kế, hồ chứa của thủy điện Đắc Rinh có thể chứa tới 210 triệu mét khối, cao trình hồ chứa 410 mét.
Hiện lượng nước tại hồ chứa của thủy điện Đắc Rinh đạt hai trăm.
và cao trình hồ chứa bốn trăm mười m ba
Cao trình hồ chứa đã đạt 408 mét.
Hiện tại, khu vực miền núi Quảng Ngãi liên tục có mưa lớn.
Việc xả lũ thực hiện theo quy định vận hành liên hồ chứa.
Các địa phương vùng hạ du như Sơn Trà, Tư Nghĩa và thành phố Quảng Ngãi đã và đang khẩn trương.
Chủ động phòng chống ngập lụt khi thủy điện xả lũ về.
Từ ngày 6 tháng 10 đến nay, ở miền Trung, đặc biệt là ở Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Mưa lũ lịch sử đạt ba đỉnh, thậm chí có những chỗ đạt lượng mưa bằng tổng lượng mưa của cả năm.
Cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất lên cấp 4.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay lũ trên sông Ngàn Sâu Hà Tĩnh.
Các sông ở Quảng Bình đang lên, các sông từ Quảng Trị đến Quảng Nam đang xuống.
Mực nước lúc 13 h ngày 18 tháng 10 trên một số sông như sau.
Trên sông Ngàn Sâu tại Hòa Duyệt là 8,53 m, dưới báo động 2 0,47.
Trên sông Danh tại Mai Hóa là 6,55 m, trên báo động 3 0,05 m.
Trên sông Kiến Giang tại Lệ Thủy là 4,05 m, trên báo động 3 1,35 m.
Trên sông Hiếu tại Đông Hà là 4,46 m, trên báo động 3 0,46 m.
Trên sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn là 6,88 m, trên báo động 3 0,88 m.
Trong 6 đến 12 giờ tới, lũ trên sông Ngàn Sâu, các sông ở Quảng Bình tiếp tục lên.
Các sông từ Quảng Trị đến Quảng Nam xuống dần.
Từ nay đến ngày 20 tháng 10.
Nguy cơ cao xảy ra lũ đặc biệt lớn trên các sông tại Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Từ ngày mai 19 tháng 10, hãng hàng không Bamboo Airways sẽ tiếp nhận và vận chuyển miễn phí hàng hóa cứu trợ.
Của các cơ quan tổ chức xã hội, các doanh nghiệp và các tập thể cá nhân.
Tới đồng bào chịu ảnh hưởng bởi mưa lũ miền Trung.
Phí được miễn bao gồm cước vận chuyển, phụ thu nhiên liệu.
Và các phí liên quan đến vận chuyển hàng hóa bằng đường hàng không.
Hàng hóa cứu trợ đồng bào lũ lụt miền Trung sẽ được đặt giữ chỗ.
Và ưu tiên vận chuyển miễn phí trên các chuyến bay của Bamboo Airways.
Từ Hà Nội và tp Hcm đi Vinh, Đồng Hới, Chu Lai, Đà Nẵng.
Hàng hóa là các nhu yếu phẩm, vật dụng thông thường, đường chia theo kiện có bao bì chắc chắn.
Bảo đảm vận chuyển an toàn, mỗi kiện không quá 40 kg.